Một đường dây mại dâm hoạt động trong giới showbiz Việt Nam với quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Trong đường dây này, người mua dâm phải trả từ 60 triệu đồng cho đến 100 triệu đồng cho một tour 2 ngày trong nước và 6.000 đô la Mỹ đối với tour 2 ngày ở nước ngoài.
Ngày 24 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt quả tang ba cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Trong đó có các người bán dâm là ca sĩ, người mẫu, hot girl, tiktoker hoặc là hot facebooker, đồng thời ngăn chặn một cặp nam nữ chuẩn bị xuất cảnh đi Singapore mua bán dâm với hình thức du lịch nước ngoài.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng gồm Huỳnh Thanh Thuận và Phạm Đỗ Nhật Duy cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Lê Thị Thu Thảo trú tại tỉnh Kiên Giang, trong đó Thuận là đối tượng cầm đầu.
Cả ba đã hoạt động môi giới mại dâm từ đầu năm nay, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Ngày 30 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án môi giới mại dâm, các quyết định khởi tố bị can đối với Thuận, Duy và Thảo.